Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 07 về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Theo đó, Chính phủ quyết nghị Hội đồng thẩm định nhà nước khẩn trương hoàn thành công tác thẩm định báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1, bảo đảm chất lượng.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định đầu tư dự án trong tháng 3 năm 2020.
Trong đó đối với việc điều chỉnh diện tích đất quốc phòng, bổ sung hai tuyến giao thông kết nối, tổng mức đầu tư, phương án huy động vốn, công nghệ áp dụng.
Hiệu quả kinh tế xã hội và hiệu quả tài chính, quản lý vận hành khai thác và đào tạo nguồn nhân lực.
Chính phủ yêu cầu nghiên cứu thực hiện theo nội dung nghị quyết số 95 của Quốc hội.
Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai tập trung chỉ đạo thực hiện công tác thu hồi đất, bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư để bàn giao mặt bằng kịp tiến độ thi công dự án, bảo đảm hoàn thành và đưa vào khai thác dự án theo đúng yêu cầu của nghị quyết số 94 của Quốc hội.
Trước mắt giai đoạn 1 sẽ đầu tư xây dựng một đường cất hạ cánh, một nhà ga hành khách cùng với các hạng mục phụ trợ đồng bộ với công suất 25 triệu hành khách mỗi năm.
1,2 triệu tấn hàng hóa mỗi năm, chậm nhất năm 2025 hoàn thành và đưa cảng hàng không quốc tế Long Thành vào khai thác.